chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé

Có xu hướng dịu mát do trời chuyển nhiều mây. Cục bộ sẽ có những điểm xảy ra mưa vừa, mưa to và dông với thời gian có mưa dông mạnh thường là về chiều và tối. Do có mưa nên nhiệt độ trưa chiều nay tại khu vực này tiếp tục đạt ở dưới ngưỡng 33 độ. Ở Tây Nguyên và Nam Bộ, do tác động của gió mùa Tây Nam vẫn duy trì mạnh, vì thế mà cứ đến chiều tối thì mưa dông diễn ra trên diện rộng, kèm theo đó là các hiện tượng thời tiết cực đoan.
Còn ban ngày thì trời vẫn có nắng với nền nhiệt độ cao nhất tại Tây Nguyên là 28 ba mươi 31 độ, còn tại Nam Bộ là từ 31 đến 33 độ.
Trên biển, mưa rông đang diễn ra trên hầu khắp Biển Đông, trong đó bao gồm cả khu vực quần đảo Hoàng Sa và quần đảo Trường Sa.
Tại quần đảo Hoàng Sa thì chịu ảnh hưởng của vùng áp thấp, còn Trường Sa chịu tác động của gió Tây Nam mạnh cấp.
5, cấp 6 gây biển động. Vì thế ngư dân cần đặc biệt chú ý.
Về tình hình nhiệt độ, dao động ở mức là 26 đến 32 độ tại cả hai khu vực quần đảo này.
Hà Nội và các vùng lân cận thì mây thay đổi, có mưa rào và rông vài nơi.
Ngày trời nắng, có nơi xảy ra nắng nóng, gió đông nam cấp 2, cấp 3, nhiệt độ ngày đêm ở mức là 28 đến 36 độ.
gió tây nam cấp sáu gây biển động vì thế ngư dân cần đồng nghiệp chú ý